Trong khuôn khổ chương trình Đối tác ba bên tại Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội.
Đoàn tiền trạm Nhật Bản đã đến Bộ Tư lệnh Công binh để khảo sát địa điểm thao trường.
Chuẩn bị cho khóa huấn luyện vận hành trang bị công binh hạng nặng năm 2019.
Mục đích của hoạt động nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong khuôn khổ chương trình đối tác ba bên Việt Nam, Liên Hợp Quốc và Nhật Bản.
Giúp Việt Nam nâng cao năng lực huấn luyện và triển khai nhanh lực lượng tham gia.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức đơn vị.
Hoạt động này cũng nhằm rà soát lại toàn bộ công tác chuẩn bị và thống nhất các vấn đề liên quan.
Làm cơ sở xây dựng và thực hiện kế hoạch tổ chức khóa huấn luyện.
Đây là khóa huấn luyện thứ hai, tiếp nối sự thành công của khóa huấn luyện năm 2018.
Được kỳ vọng sẽ góp phần xây dựng Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Thành trung tâm đào tạo, huấn luyện ở khu vực và quốc tế về lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong sáng nay, sau khi khảo sát thao trường chuẩn bị khóa huấn luyện vận hành trang bị công binh hạng nặng.
Đoàn tiền trạm Nhật Bản đã có buổi làm việc với Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Hai bên đã trao đổi về các nội dung cũng như các trang thiết bị kỹ thuật sẽ được huấn luyện.
Sử dụng trong khóa huấn luyện tới đây và nhất trí rằng các nội dung sẽ được chuyên gia hai bên nghiên cứu.
Thảo luận và đi đến thống nhất trước khi bước vào huấn luyện.
Khóa huấn luyện được kỳ vọng sẽ nâng cao trình độ, năng lực cho các sĩ quan Việt Nam.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trên một bình diện mới hoàn toàn.
Điều đó thể hiện sự cam kết của Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.